Tại Quảng Bình, do nước rút chậm, hậu quả sau lũ chưa khắc phục được nên hàng trăm em học sinh ở 35 điểm trường trên địa bàn tỉnh vẫn chưa thể đến trường học trở lại.
Theo thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình, tính đến hết ngày 4 tháng 11, học sinh ở 35 trường và điểm trường trên địa bàn vẫn chưa thể đi học trở lại do nước lũ rút chậm hoặc chưa khắc phục xong hậu quả sau lũ.
Các trường và điểm trường này nằm ở vùng thấp trũng, do đó công tác dọn dẹp và làm vệ sinh rất vất vả, mất nhiều thời gian.
Cụ thể, tại huyện Lệ Thủy vẫn còn 20 trường, trong đó có 3 trường trung học cơ sở, 8 trường tiểu học và 9 trường mầm non ở các xã Xuân Thủy, An Thủy, Lộc Thủy, Phong Thủy, Liên Thủy, thị trấn Kiến Giang và xã Sơn Thủy.
Tại huyện Tuyên Hóa còn 8 trường, trong đó có một trường tiểu học và 7 trường mầm non, gồm các trường tiểu học số 2 Châu Hóa và trường mầm non các xã Châu Hóa, Văn Hóa, Tiến Hóa.
Được biết hiện các thầy cô giáo đang cố gắng nỗ lực hết sức dọn dẹp, làm vệ sinh để đầu tuần tới học sinh có thể đến trường trở lại.